Tiếp tục với thông tin về bệnh nhân thứ 17 nhiễm COVID-19 tại nước ta.
Trong kế hoạch ứng phó với dịch bệnh thì thành phố Hà Nội đã xác định được 33 người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Và 90 người tiếp xúc với người tiếp xúc gần.
Và tất cả những người này thì đã được cách ly theo dõi chặt chẽ.
Đồng thời 22 hộ dân và 176 nhân khẩu ở phố Trúc Bạch, thành phố Hà Nội cũng đã được cách ly trong đêm ngày hôm qua.
Ngành y tế của thành phố thì đã lấy mẫu 27 trên 33 mẫu xét nghiệm của người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Đồng thời phối hợp với sân bay Nội Bài để thu thập thông tin của 217 hành khách và phi hành đoàn đi cùng chuyến bay VN.
Với nữ bệnh nhân dương tính với covid 19.
Vâng, đó là những động thái rất tích cực và kịp thời của chính quyền thành phố Hà Nội.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan và kiểm soát được dịch bệnh COVID-19.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức họp để thống nhất lại.
Một số nội dung dự kiến thực hiện.
Và phóng viên Nam Hà của ANTV đã có mặt tại cuộc họp để thông tin tới quý vị và các bạn.
Xin mời chị Nam Hà.
Vâng, xin chào trường quay, xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố vào sáng ngày hôm nay.
Đại diện các ban ngành chức năng đã báo cáo cung cấp những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Đặc biệt là sau khi xuất hiện trường hợp đầu tiên nhiễm bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng là ca thứ 17 trên địa bàn cả nước.
Theo đó thì tính đến 8 giờ sáng ngày hôm nay đã toàn thành phố ghi nhận một trường hợp mắc.
Và chưa ghi nhận trường hợp tử vong.
ba mươi ba người tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính
Và 90 người tiếp xúc với những người tiếp xúc gần hiện đang được cách ly theo dõi chặt chẽ.
Sau cuộc họp vào đêm ngày hôm qua thì hiện tại đã bổ sung các biện pháp triển khai bắt đầu từ 20 giờ 30 ngày 6 tháng 3.
Đó là đã điều tra lập danh sách 33 người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Và 90 người tiếp xúc với những người tiếp xúc gần.
Bên cạnh đó thì đã lấy 27 trong tổng số 33 mẫu xét nghiệm của người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Và có kết quả như sau.
Đó là đã có kết quả xét nghiệm với hai trường hợp nghi ngờ.
Là lái xe Dương Đình Phong, 27 tuổi.
Trú tại địa chỉ số 113 Trúc Bạch, Ba Đình.
Và bác gái của bệnh nhân là Lê Tuyết Hằng, 64 tuổi.
Địa chỉ tại số 125 Trúc Bạch, Ba Đình.
25 trường hợp còn lại âm tính.
Hiện tại đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm đối với các trường hợp còn lại.
Và đồng thời phối hợp với sân bay Nội Bài.
Để thu thập thông tin của 217 trường hợp hành khách và phi hành đoàn.
Đi cùng chuyến bay với bệnh nhân ở trên chuyến bay VN.
Thưa quý vị, theo thông tin từ đại diện của Vietnam Airlines.
Thì sau khi kiểm tra báo cáo chuyến bay VN.
Thì Vietnam Airlines đã tiến hành triển khai khử trùng tàu bay.
Đảm bảo theo quy định của WHO và Hiệp hội Hàng không.
Đồng thời trên chuyến bay này có 201 hành khách.
Tại khoang thương gia có 21 hành khách.
Cùng với 16 thành viên của tổ bay.
Đã được cách ly theo quy trình của Bộ Y tế.
Còn theo thông tin từ Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Thì phố Trúc Bạch chỉ có.
Một dãy nhà, đối diện đó là khu vực vườn hoa.
Đã được cách ly phong tỏa.
Và chốt chặn ở hai đầu.
Theo thông tin mới nhất từ Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Thì tính đến sáng ngày hôm nay đã tiếp nhận hơn 3.400 công dân cách ly.
Và trong chiều ngày hôm qua đã lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với 145 trường hợp cho kết quả âm tính.
Số còn lại trong ngày hôm nay sẽ có kết quả.
Hiện tại Công an thành phố Hà Nội.
Đã bố trí lực lượng phối hợp với các lực lượng khác.
Thực hiện công tác cách ly.
Tính đến nay thì đã lập hồ sơ.
Xử lý 27 trường hợp tung tin không đúng sự thật.
Và bên cạnh đó thì xử lý 137 trường hợp vi phạm khác.
Liên quan đến dịch.
Ví dụ như là đầu cơ khẩu trang.
Vứt khẩu trang không đúng quy định.
Khu vực cách ly thì được bố trí lực lượng đảm bảo.
Về an ninh trật tự.
phát biểu tại cuộc họp sáng ngày hôm nay
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ.
Cho biết là hiện nay người dân đang có hiện tượng là.
Đổ xô vào các siêu thị rất đông để mua hàng.
Điều này sẽ dẫn đến nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Việc người dân lo lắng là đúng.
Nhưng lo lắng phải thực tế.
Và bằng cách tự bảo vệ mình, bảo vệ gia đình.
Các cá nhân cần có trách nhiệm thông báo cho các cơ quan có thẩm quyền.
Nếu như có dấu hiệu của bệnh COVID-19.
bí thư thành quỷ hà nội vương đình huệ
Cũng cho biết thêm.
Sáng nay, đồng chí đã trực tiếp gọi điện cho Phó Tổng Giám đốc.
Của siêu thị Bixi.
Về đảm bảo cung cấp mọi nguồn hàng cho người dân thành phố.
Hoàn toàn có đủ nhu yếu phẩm.
Để cung cấp cho người dân và không phải tích trữ như tình hình hiện tại.
Đồng chí cũng nhấn mạnh.
Người dân cần phải hết sức tỉnh táo trước những tin giả.
Trên mạng xã hội hiện nay.
Và tại cuộc họp sáng nay thì Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đã đề xuất với thành phố là sẽ tiếp tục cho.
Học sinh trung học phổ thông nghỉ thêm một tuần nữa.
Như vậy là đến thời điểm hiện tại thì.
Có thể là tất cả các cấp học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẽ được nghỉ đến hết ngày 15 tháng 3.
Sau đó thì tùy vào tình hình dịch bệnh để tiếp tục.
Có quyết định.
Những thông tin liên quan đến cuộc họp sáng nay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong phần sau của bản tin.
Xin chào lại trường quay ạ.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Nam Hà.
Vâng, thưa quý vị, như vậy đến thời điểm hiện tại.
Thì thành phố Hà Nội vẫn đang tích cực.
Triển khai các biện pháp cách ly khoanh vùng.
Và đặc biệt là.
Tình hình dịch bệnh thì vẫn được kiểm soát tốt.
Người dân thì không nên hoang mang.
Và chia sẻ những thông tin bất lợi.